Cứu trợ cho hai xã bị cô lập do mưa lũ và sạt lở là Phước Lộc và Phước Thành.
Ngày hôm nay, tỉnh Quảng Nam đã bàn giao lương thực và nhu yếu phẩm cho Sư đoàn Không quân 372 để tiếp tế bằng máy bay trực thăng.
Hàng cứu trợ cho 3.000 hộ đang bị cô lập bao gồm 20 tấn gạo, 650 thùng mì tôm, 650 suất nhu yếu phẩm gồm dầu ăn, mì chính, nước mắm và cá và 500 bộ chăn màn.
Ngoài ra còn có 40 bao quần áo, gần 1.000 chai nước suối do đồn biên phòng Bình Minh và nhân dân xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa quyên góp.
Cũng đã được bàn giao cho Sư đoàn Không quân 372 để chuyển đến các hộ dân bị cô lập ở hai xã Phước Lộc và Phước Thành.